Bộ Công an vừa có công điện gửi thủ trưởng các tổng cục, bộ tư lệnh, đơn vị trực thuộc bộ, giám đốc công an, cảnh sát phòng cháy và chữa cháy các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương về bảo đảm an ninh trật tự trong dịp kỷ niệm 72 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Công điện nêu rõ, để tăng cường bảo đảm an ninh trật tự trong dịp kỷ niệm 72 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 12 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Lãnh đạo Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương tập trung triển khai có hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp, truy nã tội phạm, nâng cao hiệu quả các giải pháp phòng ngừa tội phạm, tổ chức tuần tra kiểm soát, bảo đảm trật tự công cộng, an toàn phòng chống cháy nổ, trật tự an toàn giao thông tại các địa bàn, tuyến đường trọng điểm, nhất là khu vực diễn ra các sự kiện, lễ hội, kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông và ùn tắc.